Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hai Bà Trưng, Hà Nội phối hợp với đội phòng chống tội phạm cướp và cướp giật tài sản.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội vừa bắt giữ thành công một ổ nhóm thanh thiếu niên tuổi đời còn rất trẻ.
Mà hành vi thì vô cùng manh động, dùng vỏ chai bia tấn công cướp tài sản.
Đáng chú ý, nhóm đối tượng này dù đang là học sinh nhưng lại tụ tập thuê nhà trọ để sống tập thể.
Rồi rủ nhau đi gây dối trật tự công cộng, cướp tài sản để lấy tiền ăn tiêu.
Đây là ba trong số 8 đối tượng đã gây ra vụ cướp xe máy lúc rạng sáng ngày 26 tháng 5.
Tại ngõ 559 Kim Ngưu, quận Hai Bà Trưng với tính chất manh động, táo tợn.
Hai nạn nhân khi đang đi trên đường đã bị các đối tượng điều khiển ba xe máy bám đuổi.
Ném vỏ chai bia đe dọa rồi cướp chiếc xe máy.
Ngay sau khi nhận được đơn trình báo của bị hại, đội cảnh sát hình sự công an quận Hai Bà Trưng.
Đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự nhanh chóng vào cuộc điều tra, bắt giữ 7 trên 8 đối tượng trong vụ án.
Con đi cùng một nhóm bạn, đầu tiên là rủ đi bừa ấy ạ, cầm chai đi ạ.
Xong rồi thì gặp ai ngửa mắt là đánh. Xong rồi gặp thấy hai bạn đi Vision, xong đuổi đánh.
Thì lúc đấy con cũng không nghĩ là đi ăn cướp.
Thì tự nhiên Khang bạn hô lên là lấy xe thì.
Em thấy bạn Khánh chạy ra lấy xe lên và đi.
Sau khi lấy được xe xong thì cả nhóm tự bàn bạc không, cháu cũng đồng ý theo đấy.
Là cầm cái xe để bán đi để lo chi tiêu cho cả nhóm ạ.
Lúc ấy thì sau khi uống rượu xong bọn cháu không tỉnh táo.
Bọn cháu không biết, nhưng mà đến lúc tỉnh rồi bọn cháu mới thấy đấy là hành vi sai.
Sau khi cướp được xe máy, chúng tháo biển kiểm soát xe vừa cướp được cất vào cốp.
Thống nhất sau 1 đến 2 ngày tới.
Khi thấy tình hình yên ắng sẽ mang xe đi bán.
Tuy nhiên, chưa kịp tiêu thụ tài sản thì các đối tượng đã bị cơ quan công an bắt giữ.
Đáng chú ý, nhóm đối tượng còn rất ít tuổi, đều đang ở lứa tuổi học sinh khoảng từ 14 đến 17 tuổi.
Tụ tập thuê nhà trọ sống bầy đàn, chơi game, ăn nhậu rồi vi phạm pháp luật.
Từ cái vụ án này thì tôi thấy rằng là đặc biệt là đối với các cái thành phố lớn.
Mà bố mẹ đều có công việc rất là bận.
Thì cần phải dành thời gian nhất định cho con mỗi ngày để có thời gian trao đổi.
Chia sẻ và lắng nghe tâm tư nguyện vọng của con.
Thậm chí là quan tâm đến các mối quan hệ của con.
Con chơi với ai, bạn là người như thế nào.
Để kịp thời mà phát hiện những cái biểu hiện tiêu cực trong suy nghĩ của con.
Và ngăn cản những cái ý định.
Và từ đó thì sẽ giúp giáo dục cho con trẻ của mình nó thành người tốt cho xã hội.
Và tránh bị vướng vào các cái vòng lao lý.
Vụ việc một lần nữa rung lên hồi chuông cảnh báo tới các phụ huynh trong việc quản lý.
Giáo dục con em mình, nhất là các em trong độ tuổi thành niên.
Bởi nếu không kịp thời ngăn chặn các hành vi nông nổi của các em.
Dẫn tới những hành vi vi phạm pháp luật và hậu quả để.